Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết sẽ thành lập đoàn kiểm tra xác minh việc hóa đơn tiền điện tăng vọt trong những ngày vừa qua.
Đoàn công tác sẽ gồm các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công Thương, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng và Hội Bảo vệ người tiêu dùng.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu ngành điện phải bảo đảm không để xảy ra sai sót và ảnh hưởng đến quyền lợi của người sử dụng điện.
Số liệu thống kê của EVN đến ngày 20 tháng 6 đã có hơn 7,22 triệu khách hàng sinh hoạt có mức tiêu thụ điện cao hơn 30% so với tháng 5.
Khoảng 4,4 triệu khách hàng có mức dùng điện cao hơn 50% và 362.000 khách hàng dùng điện tăng trên 300% so với tháng 5.
Vào khoảng 14 giờ ngày hôm qua 23 tháng 6, công suất tiêu thụ hệ thống điện toàn quốc đã đạt mức cao nhất từ trước đến nay với con số kỷ lục là 38.300 MW.